Thế nhưng đáng lo ngại khi không ít cha mẹ hiểu chưa đúng từng chứng bệnh mà cho rằng đó là những bệnh thông thường có thể tự xử trí cho con mình mà không cần thiết phải đến bệnh viện.
Hy vọng rằng những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu đầy đủ và đúng về nguyên nhân, cách điều trị cũng như phòng ngừa bệnh tiêu hóa cho trẻ nhỏ.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn bệnh táo bón là gì và đâu là những cái nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này ạ?
Táo bón là một trong những cái biểu hiện của đường tiêu hóa rất là hay gặp ở trẻ em hiện nay.
Táo bón là cái biểu hiện mà em bé đi ngoài không thường xuyên, thường thì sẽ là ít hơn 3 lần trong một tuần.
Hoặc là khi em bé đi ngoài thì sẽ có những cái biểu hiện là đau, rát, khó chịu và phân thì thường là rắn, cứng.
Gây ra những cái trạng thái mà.
căng thẳng cho em bé. Còn nguyên nhân gây ra táo bón thì cũng có khá là nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thứ nhất đấy là táo bón có thể là do nguyên nhân thực thể, do có những cái tổn thương bất thường hoặc là có những cái khối bất thường ở trong đường tiêu hóa dẫn đến tình trạng táo bón ở em bé.
Cái thứ hai là một số cái hay gặp hơn đấy là trường hợp người ta gọi là táo bón vô căn.
Có nghĩa là táo bón chức năng, khi mà cái việc mà em bé nhịn đi đại tiện thì sẽ làm cho khối phân nó ứ đọng lại ở trong đại tràng.
Làm cho em bé càng sợ hãi không dám đi ngoài.
Thì càng ngày người ta gọi là cái vòng xoắn bệnh lý như thế.
Và khối phân nó cứ ứ đọng như thế và làm cho em bé khó đi ngoài hơn, làm em bé sợ hơn.
Và nó cứ vòng xoắn lại như vậy khiến cho em bé sợ đi ngoài và đi ngoài rất là đau.
Trong trường hợp mà bệnh táo bón kéo dài mà không được điều trị kịp thời thì có thể gây ra những biến chứng và những cái hệ lụy nguy hiểm như thế nào đến sức khỏe của các con?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Táo bón thì vẫn rất là hay gặp.
Tuy nhiên là có nhiều bố mẹ vẫn chưa thể lường hết được những cái hệ lụy gây ra cho sức khỏe của đứa trẻ khi mà chúng ta để cho tình trạng táo bón ở đứa trẻ kéo dài.
Thứ nhất đấy là khi mà em bé bị táo bón thì cái khối phân nó ứ đọng lâu ở trong cái phần đại tràng.
Một số những cái loại chất dinh dưỡng ví dụ như là protein, lipid, glucid hoặc là vitamin hoặc khoáng chất mà con ăn vào thì sẽ không được hấp thu hết hoàn toàn.
Dẫn đến là đứa trẻ có thể là không hấp thu được những chất dinh dưỡng đó, dẫn đến tình trạng là suy dinh dưỡng.
Chưa kể là khi mà con táo bón thì con sẽ có cảm giác là bụng bị trướng lên, khó tiêu và dễ dẫn đến cảm giác là lười biếng ăn.
Điều đấy càng khiến cho cái tình trạng suy dinh dưỡng của con nó kiểu nó hệ trọng hơn.
Cái thứ hai đấy là khi mà để cho cái tình trạng phân ứ đọng lâu trong cái đại tràng thì khối phân nó càng ngày càng rắn, càng cứng lên.
Và đôi khi cái tâm lý của con khi con đi ngoài con sẽ rất là đau và khó chịu nên con sẽ nhịn đi.
Và con càng khó chịu, nó sẽ gây ra một cái tâm.
Rối loạn tâm lý cho đứa trẻ.
Cái thứ ba đấy là có thể là dẫn đến một số những cái hệ quả thực thể.
Và một trong những cái biến chứng nguy hiểm hơn khi mà tình trạng táo bón kéo dài.
Đấy là cái khối phân nó ứ đọng lâu quá thì sinh ra những cái chất độc.
Cơ thể em bé có thể bị nhiễm độc và một số trường hợp có thể gây tổn thương, gọi là gây thủng ruột hoặc là viêm ruột.
Thưa bác sĩ, trong trường hợp các con bị táo bón thì các bậc phụ huynh cần phải xử trí một cách đúng đắn và kịp thời như thế nào?
Đối với tình trạng con bị táo bón ấy, thì cái đầu tiên quan trọng nhất vẫn là chế độ ăn một cách khoa học nhất.
Thì chế độ ăn của con thì thứ nhất đó là sẽ phải cần phải đảm bảo đủ nước.
Thứ hai là cố gắng khuyến khích con ăn nhiều chất xơ.
Trong trường hợp mà con lười ăn rau thì chúng ta sẽ có những cái cách chế biến.
Để làm sao tăng được cái lượng chất xơ trong cái chế độ ăn của con.
Cái thứ ba đấy là khi mà con bị táo bón như thế thì em bé sẽ có cái tâm lý ngại đi ngoài và nó sẽ nhịn.
Đó, thế thì cái việc mà rèn luyện cho em bé có một cái thói.
Quen đi ngoài đúng giờ, đều đặn hàng ngày cũng là một cái điều vô cùng quan trọng.
Các bậc cha mẹ cần cho con đi khám bác sĩ ngay khi có những dấu hiệu bất thường.
Không chủ quan, nhầm lẫn với các bệnh lý khác và tự ý cho trẻ sử dụng thuốc hạ sốt hay thuốc kháng sinh.
Khoa nhi, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư xây dựng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hàng đầu.
Hướng tới mục tiêu tạo ra môi trường khám chữa bệnh thân thiện với bệnh nhi.
Đặc biệt, tiêu chí an toàn chống lây nhiễm chéo luôn được chú trọng.
Chuyên khoa được trang bị hệ thống máy móc hiện đại thế hệ mới, nhập khẩu đồng bộ từ các nước tiên tiến.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.